Barca đã trả Liverpool 160 triệu euro để có được Coutinho, qua đó biến anh thành cầu thủ đắt giá thứ hai thế giới, sau đồng hương Neymar, người có giá 222 triệu euro. Mức lương của Coutinho không được tiết lộ, song theo báo giới của xứ đấu bò thì con số mà tiền vệ sinh năm
Tôi cảm thấy tự hào vì bản thân đã trở thành một phần của câu lạc bộ. Đây là giấc mơ có thật. Tôi sẽ cố gắng tập luyện thật chăm chỉ, chiến đấu và mang tới thành công cho đội bóng.
Chúng tôi rất hạnh phúc vì đã có được Coutinho. Mọi chuyện đã có lúc lâm vào bế tắc, nhưng tất cả đã là quá khứ. Cậu ấy muốn đến đây, khao khát chiến đấu cho Barca. Đó là điều mà chúng tôi luôn cần ở mỗi cầu thủ.
Ngay sau khi lễ ký hợp đồng khép lại, Philippe Coutinho đã có mặt trên sân Nou Camp để ra mắt người hâm mộ đội nhà.
Đã có khá đông các khán giả chờ sẵn để chứng kiến bản hợp đồng bom tấn của Barcelona. Tuy nhiên, để được chứng kiến Coutinho thi đấu thì các cổ động viên của đội bóng xứ Catalan sẽ phải chờ đợi thêm.
Bởi theo thông báo mới nhất từ trang chủ của câu lạc bộ, Coutinho đã gặp chấn thương ở chân phải và dự kiến sẽ phải ngồi ngoài trong 3 tuần. Đây cũng là lý do khiến cựu tiền vệ của Inter Milan không thể ra sân trong vài trận gần đây của Liverpool.
Nhưng điều này cũng không quá quan trọng bởi Barcelona vẫn đang có phong độ tốt và chưa cần sự bổ sung ngay lập tức từ Coutinho. Trên bảng xếp hạng La Liga, gã khổng lồ của xứ Catalan đang đứng ở vị trí số 1, bỏ xa đội đứng thứ hai là Atletico Madrid 9 điểm.
Cũng trong ngày hôm qua, câu lạc bộ đang chơi tại Serie A Lazio thông báo chiêu mộ thành công hậu vệ Martin Caceres. Un altro ex Frosinone, Verde. Ancora Buchel, di nuovo Verde.

trên bảng xếp hạng la liga gác khổng lồ của dưới catalan đang đứng ở vị trí số một bỏ xa đội đứng thứ hai là atletico madrid chín điểm